Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết là hiện nay nhiều địa phương vẫn ghi nhận số mắc COVID-19 hàng ngày trong cộng đồng.
Đặc biệt là tại các địa phương có mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Ngoài ra, biến chủng Omicron đang lây lan nhanh, diễn biến phức tạp, khó lường tại nhiều quốc gia trên thế giới và trong khu vực.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tốt nhất là không tổ chức bắn pháo hoa.
Nếu tổ chức bắn pháo hoa thì phải đảm bảo tuân thủ quy định 5K, không tập trung đông người xung quanh khu vực bắn pháo hoa.
Bộ Y tế cũng nêu rõ là các địa phương căn cứ tình hình dịch bệnh trên địa bàn quyết định theo thẩm quyền.
Việc tạm dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết, hoạt động vui chơi lễ hội lớn.
Nghỉ lễ tôn giáo có tập trung đông người tại các địa phương có nguy cơ bùng phát dịch.
Đồng thời tiếp tục duy trì sản xuất kinh doanh theo hướng an toàn.